Tổng cục Thống kê vừa công bố danh sách 44 mặt hàng nhập khẩu lớn của cả nước 3 tháng đầu năm 2015.
Trong đó đáng chú ý, lượng và giá trị nhập khẩu ô tô nguyên chiếc tăng cao kỷ lục, vượt mọi giới hạn tốc độ so với cùng kỳ.
Cụ thể, tính chung 3 tháng đầu năm, tổng lượng nhập ô tô nguyên chiếc cả nước là 28.000 xe, tăng hơn 43% về lượng.
Kim ngạch đạt 460 triệu đô la Mỹ, đặc biệt trong đó ô tô con dưới 9 chỗ ngồi trở xuống nhập nguyên chiếc về Việt Nam.
Chiếm gần 70% về tổng lượng, đạt 19 chiếc, tăng gấp 169% về lượng và 82% giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Những thông tin về lượng nhập khẩu xe ô tô và giá xe trong thời gian gần đây gây sự chú ý của dư luận.
Bởi tốc độ nhập khẩu đột biến do thị trường xe hơi Việt Nam đang ở trạng thái phát triển nóng.
Khuynh hướng tiêu dùng xe hơi gia tăng mạnh và đặc biệt.
Thuế nhập khẩu xe hơi về Việt Nam từ nhiều thị trường đã và đang được cắt giảm.
Và loại bỏ theo cam kết tự do hóa thị trường trong sân chơi quốc tế.